Trong thời gian qua, trên địa bàn huyện Gò Quao, tỉnh Kiên Giang liên tiếp xảy ra nhiều vụ cướp và trộm cắp tài sản.
Làm mất an ninh trật tự, gây bất bình trong nhân dân địa phương.
Trước tình hình trên, công an huyện Gò Quao đã chỉ đạo lực lượng điều tra nhanh chóng vào cuộc.
Và chỉ trong thời gian ngắn, các đối tượng đã phải lần lượt xa lưới pháp luật.
Điển hình là vụ cướp tài sản xảy ra vào ngày 30 tháng 6 năm 2015 tại ấp Hòa Tạo, xã Định Hòa.
Do Danh Thành Tuấn sinh năm 1996, Lý Ngọc Tuấn sinh năm 1996 và Danh Vinh sinh năm 19.
Cùng ngụ xã Định Hòa, huyện Gò Quao gây ra.
Khoảng 23 giờ ngày 30 tháng 6, sau khi nhậu xong, ba đối tượng này rủ nhau đến lán trại công trình.
Đang xây dựng đường Hồ Chí Minh dưới dốc cầu Cà Nhum thuộc xã Định An.
với mục đích là xin tiền mua mồi nhậu tiếp.
Lúc này trong lán chỉ có anh Nguyễn Văn Kiệt và ông Nguyễn Duy Nhất đang trông giữ tài sản công trình ở đây.
Tôi dân mượn khách sạn ngủ, dân chưa xong thì có một tốp đối tượng áp sát xin tiền.
Tôi nói là không có tiền chú ơi.
Thì mấy chú là chửi rồi tới tấp ép ép ép tôi lui lui dài tới là chân cầu.
Lúc đó là hết đường rồi.
Thì tôi cũng năn nỉ hoài.
Là tôi nói là không có tiền thiệt.
Mấy chú coi coi.
Thì có một chú cũng áp sát lại.
Tôi nói nè chú coi nè.
Tôi không có tiền.
Khi ông Nhất nói không có tiền, ba đối tượng trên đã dùng vỏ chai bia làm hung khí đánh ông Nhất.
Và khống chế anh Kiệt, cướp được 70.000 đồng rồi bỏ đi nhậu thì bị công an xã Định Hòa bắt giữ.
Hiện Công an huyện Gò Quao ra quyết định khởi tố vụ án, khởi tố bị can.
Và bắt tạm giam 3 đối tượng này về hành vi cướp tài sản.
Cũng với hành vi cướp tài sản, đối tượng Trương Hồng Sơn sinh năm
Ngụ phường 10, quận 4, thành phố Hồ Chí Minh, vừa bị công an huyện Gò Quao bắt tạm giam.
Vào khoảng 19 giờ 30 phút ngày 3 tháng 5, sau khi thua hết tiền tại một điểm chơi game bắn cá.
Ở chợ xã Vĩnh Tuy, huyện Gò Quao, trên đường về nhà người chị ruột ở ấp Vĩnh Bình, cùng xã.
Sơn nảy sinh ý định chặn xe người đi đường để lấy tiền.
Lúc này thấy anh Âu Sới Tỷ, ngụ huyện Hồng Dân, tỉnh Bạc Liêu.
Đang điều khiển xe máy chạy đến. Sơn liền nhảy ra chặn lại, buộc anh Tỷ đưa tiền, nếu không sẽ bị đâm.
Sợ đối tượng làm liều, anh Tỷ đã lấy tiền đưa cho y tổng cộng 438.000 đồng.
Sau 6 ngày gây án, Sơn bị cơ quan cảnh sát điều tra công an huyện Gò Quao bắt khẩn cấp.
Về hành vi cướp tài sản khi y đang lẫn trốn tại thành phố Hồ Chí Minh.
Trong 6 tháng cuối năm thì công an huyện tăng cường công tác quản lý địa bàn, rồi quản lý đối tượng.
Nhất là cái đối tượng đó là có tiền án tiền sự.
Rồi đối tượng là có cái biểu hiện là thành lập băng ổ nhóm và tiến hành triệt xóa ngay từ đầu.
Nhằm kiềm chế cái tình hình tội phạm trên cái địa bàn.
Để phòng ngừa tội phạm cướp và trộm cắp tài sản, trước hết người dân phải nâng cao ý thức cảnh giác.
Nếu bị chiếm đoạt tài sản, cần nhanh chóng trình báo với cơ quan công an nơi gần nhất.
Để kịp thời ngăn chặn, truy bắt các đối tượng.